Ngày 7 tháng 9 tại quảng trường Chiến Thắng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bình Định tổ chức lễ phát động chương trình.
Hãy làm sạch biển, tử tế với đại dương.
Chương trình đã thu hút hơn 1.200 đoàn viên thanh niên tham gia với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Tham gia chương trình Hãy làm sạch biển, tử tế với đại dương.
Tuổi trẻ Bình Định mong muốn chung tay bảo vệ môi trường.
Nâng cao ý thức cho cộng đồng trong bảo vệ môi trường.
Nói không với sản phẩm nhựa sử dụng một lần.
Sau buổi lễ phát động, hơn 1.200 đoàn viên thanh niên đã tỏa ra các bãi biển ở Quy Nhơn.
và khu vực cảng cá Quy Nhơn để thu gom rác.
Đây là năm thứ hai Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Bình Định.
phối hợp với tập đoàn TMS tổ chức chiến dịch Hãy làm sạch biển.
Là hoạt động thiết thực với cộng đồng, bảo vệ môi trường vì một nền sinh thái phát triển bền vững.
Hiện nay vấn nạn ô nhiễm rác thải nhựa, túi ni lông rất nghiêm trọng.
Đây là thách thức đòi hỏi nỗ lực của cả chính phủ, doanh nghiệp và người dân.
Để tạo ra một môi trường xanh hơn, sạch hơn.